Tại thành phố Lào Cai, Bộ Xây dựng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quy hoạch khu kinh tế cửa khẩu Lào Cai đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo đó, khu kinh tế cửa khẩu Lào Cai rộng gần 16 ha, quy mô dân số khoảng 90 người.
Đến năm 2040, nhu cầu sử dụng đất xây dựng tại khu kinh tế cửa khẩu là hơn 3.300 ha.
Khu kinh tế cửa khẩu Lào Cai nằm trên địa bàn thành phố Lào Cai và các huyện Bảo Thắng, Bát Xát, Mường Khương và Simacai.
Giáp với các huyện Hà Khẩu, Kim Bình và Mã Quan, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Đây là khu kinh tế cửa khẩu đa ngành, là một cực phát triển của vùng trung du miền núi Bắc Bộ.
Là trung tâm giao thương trung chuyển của khu vực ASEAN với vùng Tây Nam Trung Quốc.
Được đánh giá là một trong 9 khu kinh tế cửa khẩu trọng điểm mà chính phủ sẽ đầu tư phát triển hạ tầng.
Trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.